Để có biện pháp xử lý theo thẩm quyền và quy định của pháp luật. Ngày 8 tháng 12 năm 2017, báo Đầu tư Chứng khoán có nêu về việc doanh nghiệp Việt Nam lãng phí nhiều cơ hội.
Khi chưa tận dụng được thế mạnh của xuất khẩu trực tuyến.
Và ước tính chỉ có 1% doanh nghiệp xuất khẩu biết cách ứng dụng xuất khẩu trực tuyến để có đơn hàng.
Về vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan liên quan nghiên cứu thông tin nêu trên để có biện pháp xử lý theo thẩm quyền và quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng ban chỉ đạo quốc gia chương trình hành động không còn nạn đói ở Việt Nam.
Đến năm 2025, vừa chỉ đạo các bộ ngành liên quan hoàn thiện và tổ chức triển khai thực hiện chương trình hành động quốc gia không còn nạn đói.
Sau khi được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Về cơ bản, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng ban chỉ đạo, đồng ý với nội dung dự thảo, quy chế hoạt động, phân công nhiệm vụ cho các thành viên ban chỉ đạo.
Dự thảo chương trình hành động quốc gia.
không còn nạn đói ở Việt Nam đến năm 2025.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng kế hoạch hoạt động năm 2018 của Ban chỉ đạo.
Trong đó đề xuất các cuộc họp chuyên đề.
Trên cơ sở ý kiến của các bộ, cơ quan liên quan, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp thu, hoàn thiện quy chế tổ chức và hoạt động của Ban chỉ đạo.
Trình Phó Thủ tướng, trưởng ban chỉ đạo xem xét ký ban hành trong quý I năm 2018.
Đồng thời, xác định rõ nguồn kinh phí cho chương trình.
Hành động quốc gia.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, phê duyệt trong quý I năm 2018.
Lên xã Huồi Tụ, huyện Kỳ Sơn, nằm chót vót ở phía tây nam tỉnh Nghệ An.
Chúng ta sẽ được mục sở thị những người con dân tộc Mông cần cù chịu khó.
Chinh phục những rừng hoang thành một vùng chè tuyết san, rừng pơ mu và sa mu xanh bạt ngàn giữa mù mây.
Phóng viên truyền hình nhân dân xin giới thiệu cùng quý vị một trong những điển hình của một người Mông.
Đã làm nên kỳ tích ấy trên cổng trời xứ Nghệ.
Trang trại của ông Vừ Vả Trống, ngút ngát xanh của chè, sa mu, pơ mu, gừng, dứa.
Năm 2000, được nhà nước giao 10 hectare đất.
Trước đây là vùng đồi núi nhiều năm, bà con người Mông làm rẫy bạc màu cằn cỗi, mọc đầy lau lách.
Nhận đất rồi nhưng không biết trồng cây gì cho hiệu quả.
Tình cờ trong một lần sang thăm người bà con ở xã Tây Sơn trên dãy Pu Lon, cách Hồi Tụ khoảng 40 km.
Nơi được mệnh danh là thủ phủ của cây pơ mu và samu.
Thấy hai loại cây này phát triển rất nhanh, vợ chồng ông xin giống về trồng thử.
Thấy cây hợp đất, ông mở rộng thêm diện tích lên 3 hectare, mua giống trồng tiếp 3.000 cây.
Nhờ được chăm sóc bảo vệ nên cây phát triển nhanh.
Đến nay, rừng pơ mu và sa mu lên đến gần 6.000 cây, trong đó có khoảng 1.000 cây sa mu.
Thì bà con thấy trồng thì không có lợi ích gì cả. Là nhiều người nói là trồng để làm gì, nhưng mà gia đình là thích trồng, gia đình trồng.
Rồi là sau khi là cây phát triển tốt thì mọi người lên xem thì nó là ai cũng thích.
Cho nên thì đang có 40 nhà là làm thêu.
Ngoài ra, ông Vừ Vả Trống còn duy trì phát triển chăn nuôi đàn bò 15 con.
Từ mô hình trang trại tổng hợp đã đem lại thu nhập cho gia đình ông từ 150 đến 170 triệu đồng một năm. Mong Đảng, Nhà nước là hỗ trợ làm đường vào.
Tung vào để là đi lại khó khăn. Thứ nhất, thứ hai nữa là để xin đảng chính quyền tức là thêm đất để mở rộng trồng thêm cho nhiều. Về cái việc là hỗ trợ giống cây, giống con này cho những cái giống.
Về cái giống con địa phương.
Đi giữa bạt ngàn rừng pơ mu, sa mu xanh, mang theo hương vị chè san tuyết chát ngọt đầu môi.
Thấy khuôn mặt dạng người của ông Vừ Và Trống.
Chúng ta vững chắc tin rằng sắc hoa anh túc với người Mông nơi miền biên viễn này.
Đã thực sự chìm vào dĩ vãng và thực sự thấy một mùa xuân mới đang về trên miền rét sương.
Thời gian gần đây, trên địa bàn đảo Ngọc Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Xuất hiện loại tội phạm giả làm khách du lịch để lừa đảo chiếm đoạt tài.
Sản. Thủ đoạn của bọn chúng là dùng giấy tờ tùy thân giả đến thuê xe mô tô.
Tại các điểm cho thuê xe máy dành cho du khách rồi chiếm đoạt.
Hiện nay, đi trên đường phố ở Phú Quốc, người ta rất dễ nhìn thấy nhiều điểm dịch vụ.
Cho thuê xe máy dành cho khách du lịch và thủ tục thuê xe máy tại đây được thực hiện một cách dễ dàng.
Khi khách có nhu cầu thuê xe, chỉ cần báo với tiếp tân nhà nghỉ hoặc khách sạn nơi mình lưu trú.
Hay gọi điện thoại trực tiếp vào số điện thoại trên các biển quảng cáo.
Cho thuê xe ở dọc đường thì sẽ có người giao xe đến tận nơi.
Lợi dụng điều này, các đối tượng đã ra tay thực hiện nhiều hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt hàng chục chiếc xe mô tô.
Thời gian qua thì trên địa bàn có xảy ra cái loại tội phạm là lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cụ thể là người địa phương khác đến Phú Quốc rồi giả danh là khách du lịch, giả danh là khách đi tham quan du lịch, thuê xe mô tô, rồi sau đó là chiếm đoạt tài sản.
Thì qua công tác nắm tình hình rồi thực hiện các cái biện pháp nghiệp vụ.
Thì chỗ đơn vị cũng đã điều tra khám phá được nhiều vụ lừa đảo theo phương thức thủ đoạn này.
Điển hình là vụ lừa đảo chiếm đoạt xe máy vừa bị công an huyện Phú Quốc bắt giữ.
do đối tượng huỳnh quốc trung ba mươi ba tuổi ngụy tên hồ chí minh thủ tục thuê xe máy
Ngụ huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp thực hiện.
Theo ghi nhận của chúng tôi, thời gian qua, các tiệm cho thuê xe máy ở địa bàn huyện Phú Quốc.
Bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản, dùng giấy tờ tùy thân giả để thuê xe.
Có người đã bị bọn chúng lừa đảo nhiều lần, chiếm đoạt nhiều chiếc xe.

có cùng một thủ đoạn
Rất là nhiều trường hợp khách tới thuê xe thì tôi cũng có kiểm tra chứng minh.
Nhưng mà bây giờ chứng minh giả họ làm như kiểu thật ấy.
Nên là tôi không phát hiện được, nên là tôi cũng bị mất 4 cái xe rồi.
Rồi này em cũng có ý kiến rằng là ở bên các bến phà, bến tàu ấy.
Là trước khi mà cho khách mà muốn mang xe qua đất liền ấy.
Rồi phải có giấy tờ đầy đủ thì mới cho mang lên.
Chứ bây giờ là thấy các bến phà là quá dễ dãi.
Cứ cho xe mang lên như vậy nên là cái tình trạng trộm ăn cắp.
Lừa đảo rất là nhiều.
Trên thực tế hiện tại thì nhiều đối tượng sử dụng chứng minh giả để thuê xe.
Do đó là khi mà cho thuê phương tiện thì là người dân cũng như các cơ sở.
Lưu ý kiểm tra kỹ giấy tờ tùy thân.
Coi thật hay giả, nếu nghi ngờ thì kịp thời báo cáo với chính quyền cơ sở.
Để có biện pháp là xử lý.
Mục đích của mình là ngăn chặn cái sơ hở thiếu sót này.
Để phòng ngừa tốt cái loại tội phạm này.
Trong thời gian tới, ngoài việc nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc phòng ngừa loại tội phạm này.
Mong rằng các bến tàu, các bến phà có tàu và phà.
Chở phương tiện từ đảo về đất liền.
Cần phối hợp tốt hơn nữa với cơ quan chức năng.
Có biện pháp kiểm tra chặt chẽ.
Việc mang hàng hóa và phương tiện cần vận chuyển.
Để tránh việc các đối tượng lợi dụng sự dễ dãi hiện nay.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
ngân hàng nhà nước việt nam đã ban hành thông tư số mười chín hai trăm linh hai
2017 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 36.
Của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Quy định các giới hạn tỷ lệ bảo đảm an toàn.
Trong hoạt động của tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Theo đó, thông tư số 19 gồm 5 điều với nội dung cơ bản.
Như sửa đổi, bổ sung một số giới hạn tỷ lệ phù hợp.
với quy định của luật sửa đổi.
Bổ sung luật các tổ chức tín dụng.
Giới hạn cấp tín dụng để đầu tư kinh doanh trái phiếu doanh nghiệp.
Tỷ lệ mua đầu tư trái phiếu chính phủ.
Trái phiếu được chính phủ bảo lãnh.
Sửa đổi quy định về giới hạn cấp tín dụng và giới hạn góp vốn.
Mua cổ phần thực hiện theo quy định của luật các tổ chức tín dụng và luật sửa đổi.
Bổ sung luật các tổ chức tín dụng.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 12 tháng 2 năm 2018.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Sẽ đưa trạm cân tự động trên hệ thống quốc lộ 1.
Để kiểm soát chặt xe.
Chở quá tải.
Sân bay Tân Sơn Nhất tăng chỗ đậu máy bay dịp Tết.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đang điều tra vụ mất tích chưa rõ nguyên nhân.
Phát hiện từ ngày 26 tháng 12 năm 2017.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Để phục vụ công tác xác minh.
Truy tìm tung tích.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Đề nghị các cơ quan báo chí truyền thông.
Tổ chức đăng tải trên báo đài.
nội dung như sau

Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đang điều tra vụ ông Nguyễn Hồng Lâm.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Đăng ký hộ khẩu thường trú.
Xã Nghĩa Hương, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Bị mất tích chưa rõ nguyên nhân.
Từ ngày 26 tháng 12 năm 2017 đến nay.
Quá trình điều tra xác minh.
Đã xác định.
Khoảng 21 h ngày 25 tháng 12 năm 2017.
Tự điều khiển xe ô tô Camry màu đen.
biển kiểm soát hai mươi chín a ba mươi một nghìn ba trăm chín mươi ba
29A ba mươi một.
Đi khỏi trụ sở Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai.
Khoảng 21 giờ 36 phút.
Thì đến gửi xe ô tô.
Tại địa chỉ 113 Trần Duy Hưng, Cầu Giấy, Hà Nội.
Bãi gửi xe ô tô qua đêm.
Tại khu vực bãi đất trống.
thuộc quản lý của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Sau đó đi bộ ra ngõ 115 Trần Duy Hưng.
và đi bằng phương tiện gì chưa xác định được.
Nhưng đến khoảng 21 giờ 53 phút.
Ông Lâm di chuyển.
Về khu vực hồ Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ.
Hoàng Mai, Hà Nội.
Đến nay, gia đình và cơ quan không liên lạc được.
Với ông Lâm, chưa xác định ông Lâm đi đâu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố đề nghị.
Tất cả công dân, các cơ quan tổ chức.
Nếu ai phát hiện ông Nguyễn Hồng Lâm.
Hoặc tin tức có liên quan.
Thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Qua đội điều tra trọng án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Địa chỉ số 7 phố Thiền Quang.
Phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng.
Thành phố Hà Nội.

Hoặc đồng chí Hoàng Thế Hiển.
số điện thoại chín trăm tám mươi ba ba trăm linh bốn
Để phối hợp giải quyết.
Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã kiến nghị.
Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét.
Phê duyệt dự án quy hoạch mạng lưới.
Cảng bến và đường thủy nội địa.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đến năm hai nghìn.
Trên cơ sở đó, Sở Giao thông Vận tải sẽ.
Rà soát và kiểm tra điều kiện an toàn.
Hoạt động để tiếp tục giải quyết.
Cấp giấy phép cho các cảng sông hoạt động.
Trên địa bàn thành phố hiện có 370 cảng sông.
Hệ thống cảng.
Bến thủy nội địa đã đóng góp rất hiệu quả.
Cho nhu cầu cung cấp vật liệu xây dựng.
Cũng như đưa rước hành khách trên địa bàn.
Thành phố, giúp giảm tải cho hệ thống.
Giao thông đường bộ, đa dạng hóa.
Các loại hình vận tải. Trong năm hai nghìn.
Các cảng sông đã xếp dỡ 23.
hai mươi ba triệu tấn hàng hóa
Và 462.000 lượt hành khách.
Do thực hiện theo quy định của.
Thông tư 50/2014 của Bộ Giao thông.
Vận tải. Toàn bộ.
Cảng sông này chưa được xác định.
Nằm trong quy hoạch mạng lưới cảng bến.
Và đường thủy nội địa ở thành phố.
Nên Sở Giao thông Vận tải phải ngưng.
Không cấp phép mới. Trong khi chờ phê duyệt.
Quy hoạch, Sở Giao thông Vận tải.
Đã linh hoạt cấp lại giấy phép với.
Thời hạn tạm thời từ 3 tháng đến một năm.
Đối với các bến thủy nội địa.
đáp ứng đầy đủ các điều kiện an toàn.
Để không gây ảnh hưởng đến hoạt động.
Kinh doanh liên tục của doanh nghiệp.
Năm 2017, lực lượng thanh tra.
Của Tổng cục Đường bộ đã kiểm tra.
Hơn 261.700 xe tải.
Phát hiện hơn 28.
Xe vi phạm chở quá tải trọng.
Tước giấy phép 9.470 xe.
Thu về cho ngân sách nhà nước hơn
Tỷ đồng. Theo đánh giá.
Của Tổng cục Đường bộ, tình trạng xe quá tải.
Tuy đã giảm nhưng vẫn còn diễn biến.
Phức tạp, không thể giải quyết dứt điểm.
Nếu các địa phương không vào cuộc quyết liệt.
Đặc biệt là từ khi không còn sự phối hợp.
Giữa hai bộ giao thông vận tải và công an.
Thì tình hình xe chở quá tải trọng.
Có chiều hướng tăng trở lại.
Báo cáo tại hội nghị tổng kết.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho rằng.
Tình trạng xe quá tải có xu hướng.
Tăng trở lại tại một số địa phương.
Là do một số địa phương đang sắp xếp lại.
Lực lượng tại trạm kiểm soát tải trọng.
Xe lưu động, lực lượng cảnh sát giao thông.
Không phối hợp với thanh tra tại các trạm.
Do đó, công tác kiểm soát tải trọng.
Tại các trạm kém hiệu quả.
Đặc biệt, chính quyền các địa phương.
Vẫn còn thiếu quyết liệt, chưa thực sự gắn.
Trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác.
Chỉ đạo kiểm soát xe tải.
Ở các khu vực.
Mà có mỏ, có cảng.
Rồi là những nơi có công trình xây dựng.
Chúng ta thấy là rõ ràng xe quá tải.
Có biểu hiện là tái diễn trở lại.
Rồi cơi nới thành thùng cũng có biểu hiện.
Tái diễn trở lại. Mà chúng ta thấy.
Đấy là một vấn đề cũng rất nhức nhối.
Mà chúng ta năm ngoái chúng ta nói là còn khoảng độ.
Gần 10%, mà tôi thấy là gần 10%.
Cực kỳ là khó.
Đại diện Tổng cục Đường bộ khẳng định.
Nếu địa phương vào cuộc quyết liệt.
Cùng với đưa vào hoạt động trạm cân tự động.
Trên hệ thống quốc lộ thì hiệu quả.
Kiểm soát tải trọng sẽ cao.
trước mắt trong năm hai nghìn mười tám
Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải.
Đưa vào hoạt động hệ thống trạm cân tải trọng.
Trên hệ thống quốc lộ 1 để kiểm soát chặt chẽ.
Trong đợt phục vụ Tết Nguyên đán.
Mậu Tuất sắp tới, sân bay quốc tế.
Tân Sơn Nhất sẽ được bố trí.
Vị trí đậu gồm 55 vị trí.
Thương mại và 12 vị trí đậu máy bay.
Qua đêm, tăng 18 vị trí.
So với dịp Tết trước.
Sân bay Tân Sơn Nhất.
Sẽ sử dụng thêm các vị trí sân đậu.
Như A41, Vaeco.
Khu vực 19,63 ha dành cho đậu.
Qua đêm, nâng tổng số các vị trí.
Đậu của toàn sân bay lên 90 vị trí.
Đảm bảo đáp ứng nhu cầu.
Của các hãng hàng không.
Ngoài ra, quầy thủ tục, máy soi hành lý.
Cũng được tăng lên, phòng chờ dành cho hành khách.
Cũng được mở rộng.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đề nghị.
Các hãng hàng không, công ty phục vụ mặt đất.
Hỗ trợ hướng dẫn khách hàng sử dụng.
Quét check in và tổ chức điều phối.
Quầy, cửa ra máy bay.
Dự kiến trong thời gian cao điểm Tết Nguyên đán.
Tân Sơn Nhất sẽ khai thác khoảng

Tăng hơn 10% so với năm 2007.
Theo thống kê, những ngày nghỉ Tết Dương lịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các siêu thị.
Và trung tâm thương mại đã trở thành điểm đến.
Của rất nhiều người dân để mua sắm.
Và giải trí.
Ghi nhận tại các siêu thị lớn.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, lượng.
Khách trong ngày Tết Dương lịch tăng cao hơn.
So với ngày thường. Hàng hóa dồi dào.
Lại thêm dịp năm mới có nhiều chương trình.
Khuyến mãi, quà tặng ưu đãi cho khách hàng.
Để kích cầu tiêu dùng nên các siêu thị.
Ngày càng thêm hút khách, nhất là các bà nội trợ.
Vốn tỉ mỉ trong việc mua sắm cho gia đình.
Bên cạnh nhu cầu mua sắm, các siêu thị.
Trung tâm thương mại với nhiều khu trò chơi.
Quầy hàng ăn uống, cà phê, cửa hàng sách.
Còn trở thành điểm vui chơi.
Giải trí thích hợp cho nhiều gia đình.
Lẫn giới trẻ, nhất là những gia đình.
Có con nhỏ. Vừa tiện lợi cho người lớn.
Vừa có sân chơi an toàn, mát mẻ.
Cho trẻ em, các siêu thị và trung tâm.
Thương mại đang đem lại nhiều tiện ích.
Cho người dân trong đời sống đô thị.
Với những gia đình ngại đi xa hoặc bận bịu.
Chưa đủ điều kiện và thời gian.
Cho những chuyến du lịch dài ngày.
Thì những điểm vui chơi trong thành phố.
Hay hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại.
Là điểm đến thích hợp cho những dịp lễ.
Như Tết Dương lịch.
Hôm qua tại thành phố Phan Thiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Tổ chức lễ khai trương đưa trung tâm.
Hành chính công tỉnh đi vào hoạt động.
Trung tâm thực hiện các chức năng.
Là đầu mối tập trung thực hiện các nhiệm vụ.
Hướng dẫn tiếp nhận và trả kết quả.
Giải quyết thủ tục hành chính của các cơ quan.
Cấp tỉnh đối với các tổ chức và cá nhân.
Hỗ trợ các tổ chức cá nhân.
Tìm hiểu, tiếp cận môi trường đầu tư.
Của tỉnh và thực hiện các thủ tục.
Về đầu tư dự án ngoài ngân sách nhà nước.
Trên địa bàn tỉnh.
Trung tâm Hành chính công tỉnh Bình Thuận.
Được thành lập trên cơ sở giải thể bộ phận tiếp nhận.
Và trả kết quả hiện nay.
Đang thực hiện theo cơ chế một cửa.
Cơ chế một cửa liên thông.
Tại các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Sự ra đời của Trung tâm Hành chính công tỉnh Bình Thuận.
Là thể hiện quyết tâm chính trị lớn.
Của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong lộ trình xây dựng một nền hành chính công.
Phục vụ hiện đại, chuyên nghiệp.
Đưa đến những dịch vụ tốt nhất, nhanh nhất.
và hiệu quả nhất vì người dân.
Được triển khai thí điểm.
từ năm học hai nghìn mười một hai nghìn mười hai
Tại nhiều trường trung học cơ sở và tiểu học.
Trên địa bàn toàn tỉnh Bình Định.
Phương pháp dạy học bàn tay nặn bột.
Một phương pháp dạy học xuất phát từ Pháp.
Đã góp phần đáp ứng những yêu cầu đổi mới.
Căn bản toàn diện công tác giáo dục đào tạo.
Của tỉnh. Với những hiệu quả ưu việt.
Phương pháp này đang được nhân rộng.
Triển khai qua từng năm học.
Bàn tay nặn bột.
là mô hình
giáo dục đào tạo của tỉnh
Giáo dục tương đối mới mẻ trên thế giới.
Có nghĩa là bắt tay vào hành động.
Chương trình tập trung phát triển.
Khả năng nhận thức của trẻ em.
Một cách khoa học nhất, học sinh tìm ra.
Lời giải pháp cho những thắc mắc.
Bằng cách tự đặt mình vào tình huống thực tế.
Từ đó khám phá ra.
Bản chất vấn đề.
từ năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Tất cả các trường tiểu học.
Trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đã thực hiện phương pháp bàn tay nặn bột.
Trung bình cứ một khối.
Ít nhất vận dụng được 3 đến 4 tiết.
Đối với môn tự nhiên xã hội.
Phương pháp này mang lại.
Nhiều ưu điểm cho học sinh.
Trong các môn khoa học tự nhiên.
Con cảm thấy rất là thích thú.
Bởi vì là con được trình bày.
Trước đám đông, được làm thí nghiệm.
Và con cảm thấy rất là hào hứng.
Con rất thích làm thí nghiệm.
Để được trải nghiệm.
Con được thấy trên thực tế.
Còn khi mà học.
Các phương pháp.
Chỉ được nghe cô giảng.
Thì thấy.

Là một trong những trường tiểu học.
Trên địa bàn thành phố.
Triển khai thí điểm phương pháp bàn tay nặn bột.
Trường tiểu học Võ Văn Dũng.
Thành phố Quy Nhơn.
Đã triển khai kế hoạch giảng dạy.
Đến giáo viên các khối lớp.
Giáo viên trong trường đều có chung nhận định.
Đây là một phương pháp dạy học.
Kích thích sự sáng tạo của học sinh.
Giúp học sinh phát triển tư duy khoa học.
Bắt đầu tiếp xúc với phương pháp bàn tay nặn bột á.
Thì nói chung là.
Bản thân mình là giáo viên.
Mình cũng chưa hiểu hết về cái phương pháp này.
Cho mình cũng cảm thấy nó rất là khó.
Nhưng mà sau khi được.
Được ban giám hiệu giúp đỡ.
Và đặc biệt là mình có nhờ.
Chuyên gia họ giúp mình.
Thì mình hiểu được là bản chất của phương pháp bàn tay nặn bột.
Nó không có quá khó.
Làm thế nào để mình tìm ra được một cái thí nghiệm.
Phù hợp với lứa tuổi của các em.
Và các em thích thú.
Với cái phương pháp học.
Các em biết nắm lấy kiến thức.
Say mê khám phá.
Những cái điều gần gũi xung quanh các em.
Khó khăn khi triển khai phương pháp bàn tay nặn bột.
Là cần phải có đầy đủ cơ sở vật chất.
Và các thiết bị dạy học trực quan.
Theo các bài học.
Các thí nghiệm.
Các tiến trình của phương pháp một cách cụ thể.
Tài liệu bồi dưỡng.
Phải được biên soạn phù hợp.
Với chương trình giáo dục phổ thông ở Việt Nam.
Bình Định đã và đang nỗ lực phát huy.
Những thành tích đạt được.
Trong việc áp dụng phương pháp dạy học bàn tay nặn bột.
Trong những năm qua.
Chắc chắn rằng với sự nhiệt tình.
Say mê với nghề của các giáo viên.
Trong toàn tỉnh sẽ đưa phương pháp.
Dạy học này vào trong bài giảng.
Một cách tích cực và hiệu quả hơn.
Theo dõi phần tin quốc.
Tế, Iran cáo buộc nhiều nước đứng sau vụ bạo động. Tổng thống Syria cải tổ nội các.
Liên quan đến làn sóng biểu tình gây bạo loạn.
Tiếp diễn tại một số khu vực ở Iran.
Và gây thương vong lớn thời gian qua.
Hôm qua, nhà chức trách Iran thông báo.
Đã có tổng cộng 450 đối tượng quá khích.
Liên quan đến các vụ bạo loạn.
Ở thủ đô Tehran đã bị bắt giữ.
Chính quyền Iran cáo buộc Mỹ, Anh và Ả Rập Xê Út.
Là những nước đứng sau vụ việc này.

Theo đài truyền hình quốc gia Iran.
Làn sóng biểu tình gây bạo loạn.
Vẫn diễn ra lẻ tẻ ở khu vực miền trung Iran.
Tuy nhiên, tình trạng bất ổn an ninh.
Tại thủ đô đã dần hạ nhiệt.
Đồng thời nhấn mạnh tình hình hiện tại.
Vẫn chưa cần tới sự can thiệp.
Của lực lượng vệ binh cách mạng.
Cùng ngày, Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Iran.
Đã cáo buộc Mỹ, Anh và Ả Rập Xê Út.
Là những nước đứng đằng sau các vụ bạo loạn.
Ở nước này.
Thông qua hình thức tuyên truyền trên truyền thông xã hội.
Mạng internet và trấn an người dân.
Tình hình sẽ ổn định trở lại trong vài ngày tới.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cũng ra tuyên bố.
Bày tỏ quan ngại trước tình trạng tại Iran.
Đồng thời phản đối sự can thiệp của nước ngoài.
Vào tình hình quốc gia Hồi giáo láng giềng này.
Tại Tây Ban Nha, Bộ Kinh tế nước này cho biết.
Cuộc khủng hoảng đòi độc lập.
Của vùng Catalonia đã khiến Tây Ban Nha.
Thiệt hại hàng tỷ euro.
Và vẫn tiếp tục ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Kinh tế của khu vực giàu có này.
Theo Bộ Kinh tế Tây Ban Nha, vùng Catalonia.
Luôn có tốc độ tăng trưởng cao hơn trung bình.
Của cả nước Tây Ban Nha và.
Là một động lực tăng trưởng của nền kinh tế đất nước.
Tuy nhiên, trong quý 4 vừa qua.
Vùng Catalonia đã trở thành một gánh nặng.
Kinh tế khi cuộc khủng hoảng đòi độc lập.
Trái phép đã khiến khu vực này thiệt hại.
Khoảng 1 tỷ euro, tương đương với 1,2.
một hai tỷ đô la mỹ
Hơn 3.100 doanh nghiệp đã rời khỏi trụ sở.
Của Catalonia, trong đó có rất nhiều.
Ngân hàng lớn và các hãng bán lẻ.
Cuộc khủng hoảng chính trị tại Tây Ban Nha.
Đã bùng phát kể từ khi chính quyền.
Vùng Catalonia tiến hành cuộc trưng cầu.
Ý dân trái phép đòi độc lập hồi tháng 10 vừa qua.
Tòa án Hiến pháp Tây Ban Nha.
Đã bác bỏ tuyên bố đơn phương đòi độc lập.
Nhiều quan chức thuộc chính quyền.
Bị phế truất hoặc đã bị bắt giữ.
Và phải ra hầu tòa.
Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Vừa ban hành sắc lệnh đầu tiên.
Trong năm 2018.
Nhằm cải tổ nội các.
Theo đó, thay thế Bộ trưởng ba bộ Quốc phòng.
Công nghiệp và Thông tin.
Theo truyền thông Syri, sắc lệnh mới.
Của Tổng thống Assad bổ nhiệm tướng.
Làm Bộ trưởng Quốc phòng mới.
Tuy nhiên, sắc lệnh trên không nêu rõ.
Lý do của quyết định bất ngờ này.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm hai nghìn.
Bộ Quốc phòng có lãnh đạo mới.
Tướng Ayub, 65 tuổi, đang là.
Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang.
Sẽ thay thế ông Fad Jasem Al Frey.
Ngoài ra, vị trí Bộ trưởng Công nghiệp.
Được giao cho ông Mohamed Maden Ali Youssef.
Và người đứng đầu tập đoàn.
Truyền thông nhà nước.
Được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Thông tin.
Hôm qua, Nhật Hoàng Akihito.
Đã có bài phát biểu chúc mừng năm mới.
Từ Hoàng cung ở trung tâm thủ đô Tokyo.
Trong đó cầu chúc một năm hạnh phúc.
Với người dân tại Nhật Bản.
Cũng như trên toàn thế giới.
Theo truyền thông sở tại.
Đã có gần 30.000 người tập trung.
Bên ngoài hoàng cung để nghe.
Bài phát biểu đầu tiên này.
Và đây là một con số kỷ lục.
Trong bài phát biểu chúc mừng năm mới.
Nhật Hoàng Akihito đã bày tỏ niềm vui.
Khi được đón mừng năm mới.
Cùng với toàn thể nhân dân.
Cùng xuất hiện tham dự nghi lễ chúc mừng năm mới với Nhật Hoàng Akihito.
Còn có Hoàng hậu Michiko.
Công chúa Mako và nhiều thành viên của hoàng gia.
Tôi thật sự vui mừng.
Khi được chào đón năm mới cùng các bạn.
Tôi cầu chúc một năm mới ngập tràn hạnh phúc.
Với người dân Nhật Bản.
Và người dân trên toàn thế giới.
Ước tính có gần 30.000 người có mặt tại Hoàng cung.
Để nghe bài phát biểu đầu tiên.
Trong số 5 bài phát biểu mừng năm mới của Nhật Hoàng.
Trong ngày hai tháng 1.
Bài phát biểu năm mới của Nhật Hoàng.
Nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Trong năm nay, sau khi nội các Nhật Bản.
Thông qua quyết định Nhật Hoàng Akihito.
Sẽ thoái vị vào ngày 30 tháng 4 năm 2019.
Và nhường ngôi cho Hoàng thái tử Naruhito.
Dự kiến chính phủ Nhật Bản.
Sẽ công bố tên hiệu của vương triều mới.
vào giữa năm 2018.
Hàng không Canada đang điêu đứng.
Ngay trong những ngày đầu năm mới.
Do tình trạng giá lạnh kỷ lục kéo dài tại Bắc Mỹ.
Tại các sân bay chính ở Canada.
Hàng trăm chuyến bay buộc phải hoãn hủy.
Do băng tuyết dày.
Và tình trạng thiếu nhân viên phi hành đoàn.
Theo thống kê trong ngày 1 tháng 1.
Số chuyến bay phải hoãn hoặc hủy.
Đã tăng mạnh với thời gian hoãn chuyến kéo dài.
Khoảng 4 đến 5 tiếng.
Đáng chú ý, sân bay Toronto.
Đã phải hoãn hoặc hủy gần 500 chuyến bay.
Trong khi hãng hàng không WestJet.
Đã phải hoãn các chuyến bay của hãng.
Do không đủ tiếp viên.
Chỉ vài giờ sau thời khắc giao thừa.
Hãng Air Canada buộc phải đưa ra cảnh báo.
Đi lại cho hành khách có các chuyến bay.
Đến và đi từ một số sân bay trong nước.
Đồng thời miễn mọi chi phí cho khách hàng thay đổi lịch trình.
Tình trạng giá lạnh đã bao trùm.
Hầu hết Canada và Bắc Mỹ.
Kéo theo băng tuyết dày đến 2 m.
Và nhiệt độ thấp tới âm 48,2 độ C.
Các nhà khí tượng học cho biết.
Giá lạnh do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh.
Từ Bắc Cực tràn xuống.
Và có thể sẽ kéo dài.
Đến hết tuần đầu năm mới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin.
Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.